Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can đối với ông Lê Thanh Thản.
Chủ tịch tập đoàn Mường Thanh để điều tra về hành vi lừa dối khách hàng.
Vào ngày 5 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Tội lừa dối khách hàng xảy ra tại dự án đầu tư xây dựng tổ hợp trung cư cao cấp và thương mại Bimes.
CT 6 phường Kiến Hưng, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bị can Lê Thanh Thản.
Sinh năm 1950, trú tại bán đảo Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc.
Người đại diện theo pháp luật của công ty cổ phần sản xuất xuất nhập khẩu Bimes về tội lừa dối khách hàng.
Vào ngày 8 tháng 7, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can đối với Lê Thanh Thản.
Ngày 9 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã tiến hành khám xét nơi ở, nơi làm việc của bị can Lê Thanh Thản.
Tại các địa chỉ lô 45 bt 2 bán đảo Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Ban quản lý dự án Thanh Hà, phường Phú Lương, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Ban quản lý khu đô thị Sa La, phường Phúc La, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội, thu giữ một số tài liệu có liên quan.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Để xử lý nghiêm hành vi của bị can Lê Thanh Thản theo quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án buôn lậu và vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hiếu hạn thương mại và dịch vụ kỹ thuật Nhật Cường, gọi tắt là công ty Nhật Cường.
Đồng thời đã ra quyết định khởi tố 10 bị can về các tội danh khác nhau, gồm buôn lậu và tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong đó, đối tượng Bùi Quang Huy, Tổng Giám đốc Công ty Nhật Cường, bị khởi tố về cả hai tội danh là buôn lậu và vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Căn cứ kết quả điều tra mở rộng và tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định.
Ngoài hành vi đã bị khởi tố, bị can Bùi Quang Huy còn có hành vi sử dụng tiền do phạm tội buôn lậu đưa vào công ty Nhật Cường.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn giải pháp phần mềm Nhật Cường, gọi tắt là Nhật Cường Software, hoạt động kinh doanh nhằm mục đích sinh lợi, có dấu hiệu tội phạm rửa tiền.
Vào ngày 9 tháng 7 năm 2019, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can và lệnh khám xét đối với bị can Bùi Quang Huy về tội rửa tiền theo khoản 3 điều 324 Bộ luật Hình sự. Vào ngày 10 tháng 7 năm 2019, Viện Kiểm sát Nhân

Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thi hành quyết định và lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật. Hiện nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra mở rộng vụ án, áp dụng các biện pháp theo luật định để làm rõ tính chất, vai trò, hành vi phạm tội của các bị can và đối tượng có liên quan, thu giữ vật chứng và xác minh thu hồi kê biên triệt để tài sản cho nhà nước. Viện
Sát nhân dân tối cao vừa ban hành cáo trạng truy tố bị can Lê Văn Quang, cựu chủ tịch hội đồng quản trị tập đoàn đa cấp Thăng Long.
Còn gọi là Thăng Long Group và bảy đồng phạm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng bởi các bị can đã lừa đảo 36.000 bị hại với tổng số tiền chiếm đoạt là 706 tỷ đồng.
Cáo trạng xác định với mục đích kiếm tiền nhanh chóng, Lê Văn Quang đã thành lập hệ thống các công ty gọi là Thăng Long Group và Quang làm chủ tịch hội đồng quản trị tập đoàn này.
Các đồng phạm của Quang được giao các chức danh cụ thể trong hệ thống Thăng Long Group với nhiệm vụ xây dựng các hình ảnh quảng cáo.
Nhằm mục đích để mọi người tin tưởng rằng Thăng Long Group là tập đoàn mạnh trong nhiều lĩnh vực.
Trong Thăng Long Group, Lê Văn Quang và đồng phạm tiếp tục thành lập công ty nhượng quyền Thăng Long và xin giấy phép kinh doanh đa cấp của Bộ Công Thương.
Để tạo vỏ bọc hợp pháp, thu hút các bị hại nộp tiền để chiếm đoạt tài sản.
Thông qua các chương trình nộp tiền mua đơn hàng vào công ty để được hưởng tiền thưởng gấp nhiều lần mà không có tính khả thi.
Kết quả điều tra xác định có 36.000 người bị hại đã tin và nộp tiền cho các bị can.
Tổng số tiền các bị can đã thu của người bị hại là 736 tỷ đồng.
Các bị can đã chi phí thực tế cho hoạt động mua hàng gần 30 tỷ đồng.
Còn lại các khoản chi phí bất hợp pháp cho nhà đầu tư để lôi kéo người khác tiếp tục nộp tiền.
Chi phí hoạt động của các công ty phục vụ cho các hành vi phạm tội của các bị can.
Và các khoản hưởng lợi cá nhân của các bị can, gây tổng thiệt hại của vụ án là hơn 706 tỷ đồng.
Cáo trạng xác định 8 bị can phải chịu trách nhiệm dân sự về toàn bộ số tiền chiếm đoạt là hơn 706 tỷ đồng của 36.000 bị hại.
Hiện mới có 1.540 bị hại trình báo và yêu cầu các bị can bồi thường số tiền bị chiếm đoạt là hơn 110 tỷ đồng.
Vì vậy, Lê Văn Quang và đồng phạm phải liên đới bồi thường số tiền hơn 110 tỷ đồng này.
Đối với những bị hại khác, khi có yêu cầu sẽ được xem xét giải quyết theo thủ tục tố tụng dân sự.
Thưa quý vị và các bạn, tuần qua việc hàng chục hộ dân dựng lều.
Cản xe rác vào khu liên hiệp xử lý chất thải Nam Sơn, huyện Sóc Sơn khiến.
Các quận nội thành Hà Nội bị ngập trong rác thải.
Sau nhiều nỗ lực thương thảo giữa chính quyền và người dân.
Đến nay đường vào bãi rác đã được giải phóng, tình trạng ùn ứ rác cơ bản được khắc phục.
Sự việc này cho thấy bên cạnh việc sớm có phương án tháo gỡ những vướng mắc của người dân.
Thì các cơ quan chức năng cũng cần phải có những biện pháp dự phòng.
Để không bị rơi vào thế bị động trong việc xử lý rác thải đô thị.
Sau khi đường vào bãi rác Nam Sơn được giải tỏa cho xe chở rác vào.
Đến ngày mười tháng 7, nhiều tuyến phố đã không còn tình trạng.
ùn ứ rác.
Bãi tập kết rác tạm thời trên đường Phạm Văn Bạch, quận Cầu Giấy cũng đã được giải phóng.
Trước đó tối ngày 5 tháng 7, người dân ở xã Nam Sơn và Hồng Kỳ, huyện Sóc Sơn.
Đã dỡ bỏ lều bạt chướng ngại vật ngăn xe rác vào khu liên hiệp xử lý chất thải Nam Sơn.
Động thái này diễn ra sau khi chiều tối.
Cùng ngày, người dân đã nhận được văn bản hỏa tốc của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Về việc tháo gỡ vướng mắc dự án di dân vùng ảnh hưởng môi trường của bãi rác.
Tinh thần của công văn trong đó là sẽ có những cái vận dụng chính sách của cái vùng đặc thù.
Vì cái vùng này nó ảnh hưởng cái xung quanh khu vực bãi rác.
Cho nên là thành phố sẽ vận dụng những cái chính sách đặc thù để mà gỡ khó cho bà con.
Để bà con có một cái phấn đấu để làm sao mà khi bà con di rời.
Ra cái nơi ở mới thì nó bằng bậc hơn theo cái đúng cái chủ trương của Đảng.
Lượng rác thải tồn đọng những ngày qua ước tính khoảng 15 tấn.
Nên sau khi đường vào được giải tỏa, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị Hà Nội Urenco.
Đã huy động tối đa cán bộ, công nhân, phương tiện hoạt động liên tục để thu gom xử lý lượng rác thải tồn đọng.
Mấy hôm nay tình hình như thế nào anh?
Đỡ nhiều rồi.
Bọn em thấy bảo là trên bãi rác Tam Sơn là người ta.
Chấp nhận là để cho đổ rác tiếp rồi.
Em làm này thì làm cả ngày đến đêm.
Luôn làm liên tục bởi vì rác có nhiều quá.
Câu chuyện người dân bức xúc do tình trạng ô nhiễm.
Tại các khu xử lý bãi rác thải tập trung là có thật và kéo dài nhiều năm.
Theo những người dân quanh khu xử lý rác.
Họ chỉ cần một chính sách đền bù thỏa đáng.
Ở đây 20 năm rồi khổ cực đến mức độ nào không?
Ruồi muỗi, coi như ăn cơm phải buông màn.
Ruồi muỗi bấu đen hết xì chân này này.
Bần cùng lắm thì mới phải làm như thế thôi.
Cũng không ai muốn thế.
Không ai muốn là phải bỏ hết công việc mà ra đây để ăn đợi làm chờ.
Để cho chế độ.
Vấn đề ô nhiễm môi trường.
Đặc biệt là tình trạng rác thải trên địa bàn thành phố.
Đang diễn ra phức tạp và đang là thách thức không nhỏ cho thủ đô.
Trong các cuộc họp giao ban những tháng gần đây.
Ubnd tp Hà Nội đã liên tục giao các sở ban ngành.
Chủ động xây dựng kế hoạch thu gom rác thải sinh hoạt, rác xây dựng.
Để không làm ảnh hưởng đến môi trường.
Hiện tại rất cần những phương án dự phòng.
Để Hà Nội không rơi vào thế bị động trong việc xử lý rác thải đô thị.
Sau khi rời thủ đô Seoul, Hàn Quốc.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã tới thủ đô Ulaanbaatar, bắt đầu chuyến thăm chính thức Mông Cổ.
Theo lời mời của các cơ quan thực thi pháp luật Mông Cổ.
Vào sáng ngày hôm nay, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đã chào.
Xã giao Tổng thống Mông Cổ Khanma Batunga.
Cùng dự buổi tiếp Bộ trưởng Tô Lâm của Tổng thống Mông Cổ.
Có thư ký Hội đồng An ninh Quốc gia Mông Cổ Amazagan.
Kansak, Đại sứ Việt Nam tại Mông Cổ Đoàn Thị Hương.
Tại buổi tiếp Bộ trưởng Tô Lâm, Tổng thống Mông Cổ.
Khatma Batunga khẳng định.
Nhà nước và nhân dân Mông Cổ luôn coi trọng phát triển quan hệ với Việt Nam.
Đồng thời đánh giá cao vị thế và vai trò của Việt Nam tại khu vực.
Chúc mừng những thành tựu mà chính phủ và nhân dân Việt Nam đã đạt được.
Trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Tổng thống Khakhma Battulga bày tỏ vui mừng về những kết quả hợp tác.
Giữa các cơ quan thực thi pháp luật Mông Cổ với Bộ Công an Việt Nam.
Thời gian qua, cũng như kết quả hội đàm tốt đẹp giữa Bộ Tư pháp.
Và Nội vụ Mông Cổ với Bộ Công an diễn ra cùng ngày.
Tổng thống Khatma Batunga bày tỏ mong muốn.
Thời gian tới, các cơ quan thực thi pháp luật Mông Cổ và Bộ Công an Việt Nam.
Tiếp tục tăng cường hợp tác, nhất là trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Đào tạo năng lực cán bộ thực thi pháp luật.
Bộ trưởng Tô Lâm chân thành cảm ơn ngài Khatma Batunga đã dành thời gian tiếp đoàn.
Chuyển lời thăm hỏi và lời chúc sức khỏe của đồng chí Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng tới ngài Tổng thống.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, cùng với sự phát triển của quan hệ hữu nghị truyền thống Việt Nam Mông Cổ.
Thời gian qua, quan hệ hợp tác hữu nghị giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật Mông Cổ.
Ngày càng phát triển cả về chiều rộng lẫn chiều sâu.
Bộ Công an và các đối tác Mông Cổ đã đạt được sự đồng thuận cao về những phương hướng hợp tác lớn.
Cũng như những biện pháp cụ thể nhằm tiếp tục phát triển.
Nâng cao hiệu quả hợp tác giữa các cơ quan an ninh nội vụ hai nước.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ mong muốn ngài Tổng thống tiếp tục quan tâm.
Tạo điều kiện cho cơ quan thực thi pháp luật hai nước tăng cường hợp tác.
Trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Mông Cổ.
Trước đó tại Cung Nhà nước đã diễn ra hội đàm giữa đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Tư pháp và Nội vụ Mông Cổ.
Ngài Tencent Niamdo.

Chào mừng, hoan nghênh và đánh giá cao chuyến thăm Mông Cổ của Bộ trưởng Tô Lâm.
Và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Khẳng định chuyến thăm sẽ góp phần làm sâu sắc thêm quan hệ hữu nghị truyền thống.
Giữa Mông Cổ và Việt Nam, cũng như giữa các cơ quan thực thi pháp luật của Mông Cổ.
Với Bộ Công an Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng được gặp ngài Tencent Niaburi.
Tại đất nước Mông Cổ tươi đẹp.
Cảm ơn sự đón tiếp trọng thị, nồng hậu của ngài Tencent Niamdori đối với đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an. Tại buổi hội đàm, hai bộ trưởng nhất trí cho rằng.
Trong những năm qua, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Tư pháp.
Và nội vụ Mông Cổ ngày càng phát triển cả về chiều rộng lẫn chiều sâu.
Hai bên đã có thỏa thuận về phòng chống tội phạm năm 2013.
Tạo hành lang pháp lý cho hoạt động hợp tác phòng chống tội phạm giữa hai quốc gia.
Hai bên đã tăng cường trao đổi thông tin tội phạm liên quan đến hai nước.
Thông qua kênh Interpol và kênh ngoại giao.
Nhằm tiếp tục củng cố và thúc đẩy hợp tác giữa hai bộ trong thời gian tới.
Tại hội đàm, hai bên khẳng định nghiêm túc triển khai thực hiện nhận thức chung.
Giữa lãnh đạo cấp cao hai nước trên lĩnh vực an ninh, thực thi pháp luật.
Cũng như các nội dung thống nhất trong các văn bản thỏa thuận hợp tác và các hiệp định đã ký.
Duy trì trao đổi đoàn các cấp nhằm chia sẻ thông tin nghiệp vụ liên quan đến công tác phòng chống tội phạm.
Chia sẻ kinh nghiệm trong công tác phòng chống khủng bố.
Đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy, tội phạm công nghệ cao.
Phối hợp xây dựng phương án phòng chống khủng bố.
Hai bên tiếp tục thúc đẩy quan hệ hợp tác theo các thiết chế đa phương.
Mà cả hai nước đều là thành viên như các điều ước quốc tế về phòng chống tội phạm.
Có tổ chức xuyên quốc gia, chống khủng bố, chống tham nhũng, chống tra tấn.
Và các điều ước quốc tế đa phương khác trong lĩnh vực phòng chống tội phạm.
Hai bên tăng cường trao đổi thông tin, hợp tác đào tạo, nâng cao năng lực thực thi pháp luật.
Trao đổi kinh nghiệm nhằm tăng cường hiểu biết, thúc đẩy tham mưu lãnh đạo hai nước.
Về chính trị và đầu tư kinh tế.
Thừa ủy quyền của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Tổng thống Mông Cổ.
Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Tencent Niamdori đã ký hiệp định dẫn độ giữa Việt Nam và Mông Cổ.
Việc ký kết hiệp định dẫn độ đã ghi nhận một bước tiến mới quan trọng trong hợp tác về tư pháp hình sự.
Hiệp định là cơ sở pháp lý để các cơ quan chức năng của hai nước hợp tác trong truy bắt tội phạm bỏ trốn.
Và thực hiện yêu cầu dẫn độ giữa hai nước.
Dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Tencent Niamdori cũng chứng kiến lễ ký bản ghi nhớ hợp tác.
Giữa Học viện An ninh Nhân dân và Đại học Nội vụ Mông Cổ.
Bản tin tiếp tục với các tin tức quan trọng khác.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tiếp tục phát huy kết quả đã đạt được.
Quán triệt thực hiện nghiêm các chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về công tác phòng cháy chữa cháy.
Huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị và các tầng lớp nhân dân cùng vào cuộc đối với công tác này.
Đặc biệt coi trọng công tác phòng ngừa và tuyên truyền, phải triển khai thực chất toàn diện nhưng trọng tâm trọng điểm.
Từ đó góp phần hạn chế đến mức thấp nhất những nguy cơ và thiệt hại do cháy gây ra.
Đó là chỉ đạo của Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị sơ kết công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ 6 tháng đầu năm 2019 tổ chức vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quý Vương cũng yêu cầu toàn lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Tăng cường triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước trong công tác này.
Tập trung xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm, đặc biệt là vai trò trách nhiệm của người đứng đầu cơ sở.
Siết chặt kỷ luật, kỷ cương, vai trò, trách nhiệm nêu gương đi đầu của thủ trưởng.
Người đứng đầu trong thực thi công vụ, thường xuyên đôn đốc kiểm tra, giám sát và xử lý kịp thời các vi phạm.
Thứ trưởng Lê Quý Vương nhấn mạnh, trọng tâm là nâng cao nhận thức, trách nhiệm của cộng đồng dân cư.
Phát huy phương châm 4 tại chỗ trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Cùng với đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an các đơn vị địa phương phải luôn sẵn sàng ứng phó.
Có các phương án cụ thể, chủ động trong mọi tình huống.
Lãnh đạo bộ ghi nhận, đánh giá cao kết quả đã đạt được của lực lượng trong thời gian qua.
So với cùng kỳ năm 2018, tình hình cháy giảm cả ba tiêu chí: số vụ cháy, thiệt hại về người và tài sản.
Góp phần cùng toàn lực lượng công an nhân dân đảm bảo ổn định tình hình an ninh trật tự.
Phục vụ thắng lợi sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tuy nhiên, với những khó khăn thực tế liên quan đến công tác quy hoạch đô thị, hạ tầng cơ sở.
Giao thông phục vụ công tác chữa cháy, cứu nạn cứu hộ. Số lượng các cơ sở công trình thuộc diện quản lý.
Ngày càng gia tăng, phát triển đa dạng với những tính chất phức tạp. Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ sẽ phải nêu cao tinh thần trách nhiệm và nỗ lực hơn nữa để đáp ứng được yêu cầu đặt ra trong tình hình mới.
Cũng trong sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an.
Đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm, triển khai các mặt công tác 6 tháng cuối năm 2019.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đến dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Tại hội nghị, các đại biểu đã cùng nhau thảo luận đánh giá kết quả các mặt công tác 6 tháng đầu năm 2000.
Công tác Đảng và công tác chính trị đã đạt được nhiều kết quả tích cực như tham mưu ban hành quy định mới.
Về tổ chức Đảng trong Công an Nhân dân, kiện toàn củng cố tổ chức Đảng các cấp.
Theo mô hình tổ chức mới, nâng cao vai trò lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức đảng, đảng viên.
Phát huy vai trò nêu gương của người đứng đầu.
Công tác giáo dục chính trị đã được tăng cường, triển khai kịp thời có hiệu quả các chỉ thị.
Nghị quyết của Đảng, nhất là quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Đáp ứng kịp thời các yêu cầu nhiệm vụ công tác.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, nhấn mạnh về một số nhiệm vụ trọng tâm trong 6 tháng cuối năm.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Tiếp tục chủ động tham mưu cho Đảng ủy Công an Trung ương.
Làm tốt công tác xây dựng Đảng về tổ chức và công tác đảng viên.
Tham mưu và chuẩn bị tốt các công tác tổ chức Đại hội Đảng các cấp trong Công an Nhân dân.
Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7 tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Cùng với đó, rà soát và điều chỉnh, hoàn thiện các văn bản pháp luật.
Khắc phục những điểm còn vướng mắc trên các mặt công tác.
Tiếp tục tham mưu, nghiên cứu đổi mới, nâng cao tính hiệu quả.
Tính chủ động của công tác chính trị tư tưởng, đảm bảo lực lượng công an nhân dân.
Luôn giữ vững bản chất cách mạng, có bản lĩnh chính trị vững vàng.
Cũng trong khuôn khổ hội nghị hôm nay, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã trao huy hiệu.
Năm tuổi Đảng cho Trung tướng Nguyễn Xuân Mười.
Nguyên Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Trao bằng khen cho các tập thể và cá nhân của Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Đã có thành tích xuất sắc trong công tác 6 tháng đầu năm 2023.
Cần chủ động kịp thời hơn nữa trong công tác tham mưu.
Xây dựng cơ chế chính sách, hành lang pháp lý trong công tác quản lý nhà nước.
Và phát triển công nghiệp an ninh trong tình hình mới.
Đây là yêu cầu của Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Khi phát biểu chỉ đạo tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2019.
Triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2019 của Cục Công nghiệp An ninh.
Được tổ chức vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
6 tháng đầu năm 2019, Cục Công nghiệp An ninh đã triển khai có hiệu quả.
Các phương án sắp xếp doanh nghiệp nhà nước Bộ Công an đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Chủ động nắm, bám sát tình hình hoạt động của các doanh nghiệp để tham mưu.
Đề xuất lãnh đạo bộ chỉ đạo cổ phần hóa doanh nghiệp.
Vấn đề thoái vốn nhà nước tại công ty cổ phần.
Đề xuất tháo gỡ những khó khăn của doanh nghiệp Bộ Công an.
Về thực hiện các đề án, dự án và phát triển công nghiệp an ninh.
Cơ bản đảm bảo tiến độ, chất lượng, hiệu quả.
Nhất là tập trung vào xây dựng kế hoạch triển khai thực hiện đề án.
Đẩy mạnh phát triển công nghiệp quốc phòng an ninh.
Đáp ứng yêu cầu xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị Đảng ủy Cục Công nghiệp An ninh.
Cần chủ động, kịp thời hơn nữa trong công tác tham mưu, xây dựng cơ chế, chính sách.
Hành lang pháp lý, các văn bản quy phạm pháp luật phù hợp với tình hình thực tế.
Để không bị xung đột với các quy định pháp luật khác trong công tác quản lý nhà nước.
Và phát triển công nghiệp an ninh trong tình hình mới.
Các doanh nghiệp cần chủ động hơn nữa để có kế hoạch sản xuất dài hơn.
Đem lại hiệu quả cao cũng như đảm bảo đời sống của người lao động.
Chủ động tự kiểm tra, phòng ngừa những sai sót có thể xảy ra trong quá trình công tác.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh việc cần có chính sách thu hút nguồn nhân lực chất lượng cao.
Cho các doanh nghiệp công an, đồng thời bố trí cán bộ phù hợp chuyên môn.
Để phát huy tối đa năng lực, sở trường trong quá trình công tác.
Còn vào chiều ngày hôm nay, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cũng đã dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm.
Triển khai các mặt công tác 6 tháng cuối năm 2019 của Viện Khoa học và Công nghệ Bộ Công an.
Báo cáo về kết quả các mặt công tác trong 6 tháng đầu năm 2019.
Đại diện Viện Khoa học và Công nghệ Bộ Công an cũng đã tham mưu chỉ đạo triển khai.
Các chương trình kế hoạch công tác nghiên cứu ứng dụng, chế tạo các phương tiện kỹ thuật nghiệp vụ.
Vũ khí, công cụ hỗ trợ theo hướng tăng cường cho các địa bàn trọng điểm.
Lực lượng trực tiếp chiến đấu theo chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Đồng thời phối hợp với các đơn vị chức năng trong và ngoài Bộ Công an đẩy mạnh nghiên cứu.
Chế tạo, cải tiến các sản phẩm đáp ứng yêu cầu công tác của lực lượng công an nhân dân đặt ra hiện nay.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn biểu dương những kết quả Viện Khoa học và Công nghệ Bộ Công an.
Đã đạt được trong 6 tháng đầu năm 2019, nhấn mạnh về một số nhiệm vụ trọng tâm trong 6 tháng cuối năm.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị Viện Khoa học và Công nghệ tập trung vào nhóm 5 nhiệm vụ trọng tâm.
Gồm tập trung đẩy mạnh nghiên cứu, ứng dụng thành tiệu khoa học công nghệ, phục vụ công tác, đáp ứng yêu cầu trước mắt và lâu dài.
Tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương xây dựng kế hoạch triển khai thực hiện các chủ trương.
Chính sách của Đảng, Nhà nước về phát triển khoa học và công nghệ trong công an nhân dân.
Thực hiện tốt công tác dự báo tình hình, bám sát yêu cầu công tác chiến đấu của lực lượng công an nhân dân.
Để tăng cường ứng dụng thành tiệu mới nhất của khoa học công nghệ.
Mở rộng hợp tác để nâng cao chất lượng công tác nghiên cứu khoa học, đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Tăng cường giáo dục chính trị tư tưởng, triển khai nghiêm túc có hiệu quả các chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước và Bộ Công an.